Vaccine trước khi đi học trở lại. Thu giữ 2.500 bộ kit test và 55.000 viên.
Thuốc kháng Covid-19 nhập lậu. Tăng giờ làm thêm từ mùng 1 tháng 4, người lao động được tăng thu nhập như thế nào? Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị.
Những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước và quốc tế.
Mở đầu bản tin là tình hình dịch COVID-19 tại Thượng Hải.
Sau khi giới chức địa phương phong tỏa một nửa thành phố để kiểm soát dịch COVID-19.
Người dân Thượng Hải đổ xô đi tích trữ lương thực.
Một khung cảnh hỗn loạn trong các siêu thị đã nổ ra, hầu hết các mặt hàng đều bị vét sạch.
Hôm qua ngày 28 tháng 3, Thượng Hải bước vào ngày đầu tiên trong đợt phong tỏa kéo dài 9 ngày.
Để tiến hành xét nghiệm hàng loạt và ngăn chặn đợt bùng phát dịch covid mười chín.
Đây là lần đầu tiên các biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt được áp dụng tại thành phố 25 triệu dân.
Trái tim tài chính của Trung Quốc.
Theo đó, các văn phòng và tất cả cơ sở kinh doanh không thiết yếu sẽ bị đóng cửa.
Trong khi các phương tiện giao thông không thiết yếu phải dừng hoạt động.
Trừ những đơn vị làm công tác chống dịch, các cơ quan, công sở cũng sẽ đóng cửa.
Vốn đã chịu hạn chế trong nhiều tuần qua, điều này thực sự thử thách sự kiên nhẫn của người dân.
Dẫn đến cảnh hỗn loạn tại nhiều siêu thị.
Vào đêm 27 tháng 3, người dân đeo khẩu trang xếp hàng dài bên ngoài siêu thị để mua hàng hóa dự trữ.
Mặc dù giới chức địa phương tuyên bố sẽ đảm bảo đủ nguồn cung thực phẩm cho người dân vượt qua đợt phong tỏa.
Dịch vụ giao đồ ăn vẫn được hoạt động tuân thủ an toàn về dịch.
Người giao hàng không được tiếp xúc với người nhận hay đi vào khu dân cư.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn đổ xô đến các siêu thị, khu chợ để tích trữ.
Họ chen lấn, thậm chí xô sát với nhau để mua thực phẩm.
Nhiều cơ sở cũng phải kéo dài thời gian mở cửa để phục vụ người dân.
Nhu cầu nhiều trong khi nguồn cung ít.
Nhiều kệ hàng thực phẩm nhanh chóng trống trơn vì lượng người mua quá lớn.
Người dân chia sẻ việc mua nông sản như tham gia một trận chiến trong thời kỳ hỗn loạn của những năm 1990.
Khi thực phẩm khan hiếm.
Nhiều người thậm chí đã phải đứng đến gần một tiếng đồng hồ trong tình trạng xô bồ để mua sắm.
Thậm chí có nhiều bình luận thể hiện thái độ bàng hoàng khi mọi người cư xử như những tên cướp.
Trong ngày đầu phong tỏa, không khó để bắt gặp những hình ảnh người dân Thượng Hải xếp hàng dài.
Trước các cơ sở cung cấp thực phẩm.
Mặc dù giới chức Thượng Hải thông báo đảm bảo đủ nguồn cung thực phẩm cho người dân vượt qua đợt phong tỏa.
Tuy nhiên, với tâm lý lo lắng chung, đây là hiện tượng không thể tránh khỏi.
Bởi nó cũng đã từng xuất hiện ở rất nhiều quốc gia trên thế giới trong những thời điểm người dân bị hạn chế ra đường.
Trước tình hình còn nhiều căng thẳng, người dân Thượng Hải không nên quá hoang mang.
Mà cần bình tĩnh thực hiện theo chỉ đạo của người có thẩm quyền để tình hình dịch sớm được ổn định.
Từ đầu năm đến nay, Trung Quốc triển khai chiến dịch Zero Covid.
Nên kiểm soát rất gắt gao tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu.
Không chỉ siết cửa khẩu, Trung Quốc còn kiểm soát cảng biển để thực hiện chiến lược Zero Covid.
Làm hàng xuất nhập khẩu của doanh nghiệp Việt Nam bị chặn đứng, khiến nhiều doanh nghiệp Việt điêu đứng.
Những năm trước, việc nhập và xuất hàng không có gì khó khăn bởi hai bên thường ký kết hợp đồng mua bán.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, quá trình này đang rất ách tắc, trì trệ do phía Trung Quốc triển khai chiến dịch Zero Covid.
Trước thông tin này, giám đốc của nhiều doanh nghiệp không khỏi sốt sắng.
Khi được hỏi vì sao doanh nghiệp không tìm đầu mối hoặc nước thứ ba để xuất khẩu lô hàng hóa trên.
Chủ doanh nghiệp giải thích, hàng nước nào đặt thì được sản xuất theo tiêu chuẩn, mẫu mã của nước đó.
Và đã được kiểm định đánh giá trong quá trình sản xuất.
Trước việc các cảng lớn của Trung Quốc như Thượng Hải, Thâm Quyến, Quảng Châu, Đông Quan.
Đều đang tăng cường kiểm soát cả hàng nhập khẩu về Trung Quốc cũng như hàng từ Trung Quốc xuất khẩu đến các nước.
Chuyên gia kinh tế Lê Đăng Doanh nhận định, chiến lược Zero Covid của Trung Quốc đã khiến nhiều nền kinh tế trên thế giới.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng, đặc biệt là về xuất khẩu hàng hóa nông sản.
Với Việt Nam, Trung Quốc hiện là thị trường nhập khẩu lớn nhất, đồng thời là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai.
Với kim ngạch xuất nhập khẩu trong 2 tháng đầu năm 2022, ước tính đạt 19,7 tỷ đô la.
Trong đó nhập từ Trung Quốc đạt 12,5 tỷ đô la và xuất khẩu sang Trung Quốc đạt 7,18 tỷ đô la.
Các mặt hàng nhập khẩu chính từ Trung Quốc bao gồm máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng khác.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.
Ngoài ra còn có sản phẩm của ngành dệt may, sắt thép, hóa chất, phân bón.
Các mặt hàng xuất khẩu chính sang Trung Quốc bao gồm điện thoại và các loại linh kiện.
Máy vi tính và linh kiện, nguyên liệu đầu vào các sản phẩm dệt may, sắt thép các loại.
Thủy hải sản, nông sản, trái cây.
Có thể thấy, hoạt động xuất nhập khẩu và giao thương giữa Việt Nam và Trung Quốc gồm nhiều mặt hàng quan trọng.
Do đó, việc Trung Quốc thực hiện phong tỏa các cửa khẩu, cảng biển sẽ gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến quá trình xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp Việt cũng như nhóm thủy sản và cảng biển.
Vì vậy, cùng với sự vào cuộc của các cơ quan chức năng là Bộ Công Thương, Bộ Giao thông Vận tải.
Thì chính các doanh nghiệp cũng cần thực hiện nghiêm túc theo hợp đồng, theo quy định phòng dịch của đối tác.
Để tránh xảy ra các trường hợp phải trả giá như bị ngừng xuất khẩu, bị đình chỉ xuất khẩu.
Bị trả lại hàng hóa hoặc các hành vi ngăn chặn đáng tiếc từ đối tác.
Thưa quý vị, trong khi Thượng Hải vẫn đang căng mình chống chọi giữa đỉnh dịch COVID-19.
Thì mới đây, Tây Ban Nha lại có kế hoạch coi dịch COVID-19 như bệnh thông thường, tương tự bệnh cúm.
Mặc dù trước đó Tây Ban Nha cũng đã từng là nơi bị ảnh hưởng nặng bởi thời kỳ đầu dịch bệnh, nhưng nay đã giảm đáng kể.
Với kế hoạch này, những người mắc COVID-19 và chỉ có triệu chứng bình thường hoặc không có triệu chứng có thể tiếp tục hoạt động thường nhật.
Họ sẽ không bắt buộc phải xét nghiệm hay tự cách ly tại nhà.
Chỉ những người có nguy cơ mới phải tiếp tục áp dụng các quy định trước đó.
Như người trên 60 tuổi, người bị suy giảm hệ miễn dịch, phụ nữ có thai, nhân viên y tế.
Quy định duy nhất từ các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt một thời vẫn còn áp dụng tại Tây Ban Nha.
Đó là bắt buộc phải đeo khẩu trang tại nơi công cộng trong nhà khi di chuyển trên xe buýt, tàu, máy bay.
Tại cộng đồng tự trị Galicia, quy định trình bằng chứng chứng minh đã tiêm phòng, đã xét nghiệm và đã phục hồi vẫn được áp dụng.
Khi ra vào bệnh viện và viện dưỡng lão, cũng như hạn chế số lượng khách ngồi ở mỗi bàn trong nhà hàng.
Nhưng những quy định này dự kiến sẽ hết hạn vào ngày chín tháng 4.
Biết rằng Tây Ban Nha từng là nơi bị ảnh hưởng nặng thời kỳ đầu dịch bệnh, nhưng nay đã giảm đáng kể.
Tỷ lệ ca nhiễm 7 ngày là 227 ca trên 100.000 dân và chỉ có 3,6% trong tổng số giường bệnh là bệnh nhân COVID-19.
Gần 85% dân số đã tiêm phòng, 51% đã tiêm mũi dự phòng.
Các biện pháp sớm trở lại trạng thái bình thường hóa cuộc sống mới là việc làm được khuyến khích bởi nhiều quốc gia.
Không chỉ Tây Ban Nha, mà một số quốc gia đã và đang có kế hoạch coi COVID-19 là bệnh đặc hữu, có thể kể đến như Indonesia đang chuẩn bị lộ trình.
Thái Lan dự kiến từ ngày 1 tháng 7, Malaysia dự kiến từ mùng 1 tháng 4.
Thụy Điển đã công bố kết thúc đại dịch COVID-19 từ tháng 2 năm 2022 và sau một tháng áp dụng, số ca nhiễm có xu hướng giảm mạnh.
Nhưng liệu việc coi dịch COVID-19 như bệnh thông thường, tương tự bệnh cúm bây giờ có là quá sớm?
Khi mà các biến chủng về Omicron vẫn còn vô cùng nguy hiểm.
và tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan cộng đồng.
Câu trả lời phụ thuộc vào tình hình dịch cụ thể của từng quốc gia, từ đó có những phương án phòng dịch phù hợp nhất.
Về cơ bản, tình hình dịch tại Hà Nội trong thời gian gần đây đã dần ổn định.
Trong tuần qua, điều đáng mừng là số ca mắc COVID-19 tiếp tục giảm sâu, tỷ lệ tử vong ở mức rất thấp.
Thành phố đã mở lại hết các hoạt động cộng đồng chung và đang chuẩn bị việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Về vấn đề tiêm chủng ở trẻ nhỏ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Trẻ phải tiêm được vaccine thì mới yên tâm đưa trẻ đến trường.
Về tiêm chủng, Bí thư Thành ủy đề nghị Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục chỉ đạo tăng tỷ lệ tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín mũi hai mũi ba.
Cùng đó, ngành y tế và các địa phương phải giả soát công tác chuẩn bị, bảo đảm sẵn sàng phương án.
Tổ chức diễn tập tiêm vaccine cho trẻ dưới mười hai tuổi để khi có thuốc là triển khai tiêm nhanh, hiệu quả.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, phải tiêm được vaccine mới yên tâm đưa trẻ đến trường.
Nếu có nhiễm SARS-CoV-2 thì cũng nhẹ và giảm thiểu rủi ro.
Đồng chí giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố và Đảng đoàn Hội đồng nhân dân thành phố phối hợp khẩn trương tổ chức.
Thực hiện chính sách hỗ trợ cho các lực lượng phòng chống covid mười chín.
Bao gồm hàng nghìn người tham gia các tổ covid mười chín cộng đồng.
Các tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín điều trị tại nhà.
Đây là lực lượng rất quan trọng đối với công tác phòng chống dịch cả trước mắt và lâu dài.
Về thuốc điều trị, Bí thư Thành ủy lưu ý, ngành y tế và các ngành phải phối hợp chặt chẽ.
Để đảm bảo số lượng, kiểm soát giá cả theo quy định, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Những hành vi trục lợi gây bức xúc cho người dân.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng đề nghị ngành y tế nghiên cứu, xem xét ứng dụng.
Cả các phương thuốc nam cho bệnh nhân covid mười chín bởi y học dân tộc rất phong phú.
Các phương thuốc có thể vừa đem lại hiệu quả, vừa hạn chế được tác dụng phụ hậu covid mười chín.
Bí thư Thành ủy đề nghị Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố tập trung cụ thể hóa chủ trương.
Đẩy mạnh đầu tư vào ba lĩnh vực trọng tâm là y tế, giáo dục, văn hóa.
Sốc lại mọi việc, bảo đảm chặt chẽ, thực chất, đi thẳng vào những dự án cụ thể.
Tạo ra sản phẩm có tính động lực.
Dịch dần ổn, việc cho trẻ trở lại trường là điều vô cùng cần thiết.
Tuy nhiên không nên chủ quan lơ là trước dịch bệnh.
Để đảm bảo sức khỏe cho những mầm non tương lai, việc triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Là hoạt động tiền đề cho việc hạn chế nguy cơ mắc bệnh ở trẻ.
Thậm chí, trong trường hợp xấu, trẻ có nhiễm SARS-CoV-2 thì ít nguy hiểm và ít rủi ro hơn.
Đối tượng trẻ em là đối tượng cần được quan tâm đặc biệt về vấn đề sức khỏe bởi sức đề kháng kém.
Tuy nhiên, không nhất thiết phải xét nghiệm COVID-19 thường xuyên cho trẻ sơ sinh.
Ngày 28 tháng 3, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn chăm sóc, quản lý tại nhà đối với phụ nữ có thai.
Bà mẹ cho con bú và trẻ sơ sinh mắc COVID-19.
Theo đó, tiêu chí đối với phụ nữ có thai, bà mẹ cho con bú và trẻ sơ sinh mắc covid mười chín.
Được chăm sóc tại nhà được áp dụng các tiêu chí theo quy định tại mục 2.
Của hướng dẫn quản lý tại nhà đối với người mắc covid mười chín và một số yêu cầu đặc thù.
Người mắc covid mười chín là phụ nữ có thai, để được điều trị tại nhà phải là người chưa có chỉ định chấm dứt thai kỳ.
Chưa có dấu hiệu chuyển dạ, không có một trong các dấu hiệu cấp cứu hoặc bất thường sản khoa như.
Đau bụng liên tục hoặc tăng dần, ra máu âm đạo hay có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào khác.
Đối với trẻ sơ sinh để điều trị tại nhà, trẻ không có triệu chứng hoặc có triệu chứng lâm sàng.
Ở mức độ nhẹ, không có một trong các dấu hiệu nguy hiểm ở trẻ sơ sinh, bú ít hoặc bỏ bú.
Ngủ ly bì khó đánh thức, tiêu khó, nôn liên tục, bụng trướng, tiêu chảy, phân có máu.
Hoặc xuất hiện tình trạng bất thường khác của trẻ.
Theo hướng dẫn này, phụ nữ có thai khi điều trị tại nhà cũng cần theo dõi tình trạng sức khỏe.
Như đo thân nhiệt ít nhất hai lần một ngày vào buổi sáng, buổi chiều và khi có dấu hiệu bất thường.
Đếm nhịp thở, đếm mạch, SPO2 và huyết áp nếu có thể hàng ngày.
Với trẻ sơ sinh, theo hướng dẫn này, không nhất thiết phải làm xét nghiệm covid mười chín thường xuyên.
Cho tất cả trẻ sơ sinh, kể cả khi người chăm sóc trẻ mắc covid mười chín.
Cần theo dõi dấu hiệu toàn trạng của trẻ, tình trạng bú mẹ, màu sắc da, phân và nước tiểu.
Đo thân nhiệt ít nhất hai lần một ngày. Thân nhiệt bình thường của trẻ là từ 36,5 đến 37,5 độ C.
Đếm nhịp thở và đo SPO2 nếu có máy hai lần một ngày.
Bộ Y tế lưu ý, các máy đo SPO2 được dùng cho người lớn có thể không đo chính.
Xác ở trẻ sơ sinh, do đó phải kết hợp theo dõi các dấu hiệu toàn trạng của trẻ.
Đồng thời thông báo ngay với nhân viên y tế hoặc đưa trẻ đến cơ sở y tế.
Khi có một trong các dấu hiệu nguy hiểm ở trẻ sơ sinh.
Trong trường hợp cả bà mẹ và trẻ sơ sinh đều được xác định mắc covid mười chín.
Cần duy trì cho trẻ bú mẹ. Nếu trẻ ngạt mũi khó bú, vệ sinh mũi cho trẻ trước khi cho con bú.
Nếu trẻ không bú được, vắt sữa mẹ cho trẻ ăn bằng cốc và thìa.
Tóm lại, không nhất thiết phải làm xét nghiệm COVID-19 thường xuyên cho tất cả trẻ sơ sinh.
Ngay cả khi người chăm sóc trẻ nhiễm covid mười chín, cần căn cứ vào tình trạng cụ thể.
Để quyết định việc xét nghiệm. Nếu trường hợp mẹ bị COVID-19.
Cân nhắc giữa lợi ích của việc cho trẻ bú mẹ và nguy cơ trẻ sơ sinh có thể mắc covid mười chín.
Tính đến nay, Hà Nội là địa phương cho học sinh ở nhà với quy mô lớn và thời gian lâu nhất cả nước.
Thời gian tới dự kiến sẽ cho trẻ mầm non cấp tiểu học và lớp 6 được trở lại trường.
Vậy cha mẹ cần làm gì để con đến trường học trực tiếp được an toàn?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Bên cạnh những phụ huynh sốt sáng cho con đến trường thì không ít phụ huynh vẫn e ngại.
Lo lắng cho sức khỏe của con em mình khi các con chưa được tiêm vaccine.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Để giúp con khỏe mạnh, sẵn sàng vào những ngày học trực tiếp tại trường trong thời gian tới.
Cha mẹ cần chuẩn bị tốt tâm lý cho trẻ.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, tùy theo lứa tuổi mà cha mẹ có ứng xử và hướng dẫn khác nhau.
Trên nguyên tắc về vấn đề phòng dịch là đảm bảo an toàn, trên hết là hướng dẫn các cháu về phòng bệnh.
Ngoài ra nếu phát hiện con sốt, mệt, cha mẹ cần thông báo cho nhà trường.
Đồng thời tiến hành xét nghiệm xem con mình có bị nhiễm covid mười chín hay không.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu khuyến cáo, với trường hợp trẻ là F.
Cha mẹ ngoài việc thông báo cho nhà trường thì phụ huynh cần chú ý với trẻ lớn nhỏ khác nhau.
Nếu trẻ lớn thì tự cách ly tại phòng riêng, nhưng với trẻ nhỏ thì cần cách ly cùng trẻ.
Và phải có cách tự phòng bệnh cho bản thân.
Theo dõi chỉ số SPO2 cũng như phát hiện các triệu chứng khác để liên hệ với cơ quan y tế.
Bên cạnh đó, để con có một thể trạng tốt nhất thì cha mẹ cần quan tâm đến dinh dưỡng của trẻ.
Cần cho trẻ ăn đủ chất, cố gắng cho trẻ ăn nhiều bữa.
Ngoài ra, trong thời gian trẻ mắc covid mười chín và cách ly tại nhà.
Thì vấn đề tập luyện với những bài thể dục nhẹ nhàng là rất cần thiết.
Nhìn chung, bố mẹ nên chủ động trong việc tăng cường sức đề kháng.
Cho trẻ rèn luyện vận động phù hợp và luôn theo dõi sát sao tình hình sức khỏe của trẻ.
Là những việc làm luôn luôn cần thiết, không chỉ trong mùa dịch.
Việc đi học lại là niềm vui và sự háo hức của trẻ nhỏ sau một thời gian dài khá cuồng chân cuồng tay.
Khi phải ở nhà và không được gặp bạn bè.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo dịch cũng cần được đảm bảo tuyệt đối, hạn chế rủi ro.
Hy vọng những chia sẻ hữu ích trên của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Giúp quý vị có con nhỏ định hình được phần nào các việc cần làm.
Để bảo vệ sức khỏe các con trong việc quay lại trường sắp tới.
Tình trạng nhập lậu thuốc và kit test giả trong nước ngày càng nhiều.
Gây nhiều khó khăn với lực lượng điều tra.
Mới đây, thành phố Hưng Yên vừa thu giữ 2.500 bộ kit test và 55.000 viên thuốc kháng COVID-19 nhập lậu. Ngày
8 tháng 3, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên cho biết.
Lực lượng chức năng vừa phát hiện và thu giữ một lô hàng nhập lậu.
với số lượng lớn gồm 2.500 bộ sinh phẩm xét nghiệm.
Và gần 55 viên thuốc kháng covid mười chín không rõ nguồn gốc.
Vụ việc được phát hiện tại khu vực đường Vũ Văn Cẩn.
Trước cổng bệnh viện đa khoa Phố Nối, phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào.
Đội quản lý thị trường số 5 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên.
Phát hiện Hoàng Văn Tỉnh, sinh năm 1992, trú tại xã Cẩm Xá, thị xã Mỹ Hào.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện lô hàng có 2.440 bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Ghi nhãn Aikang cùng với 54.480 viên nang ghi nhãn Lianhua Qingwen.
Jiaonang, Liên Hoa Thanh Ôn.
Theo nhận định bước đầu của đội quản lý thị trường số 5.
Toàn bộ số hàng hóa này là hàng ngoại nhập, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Không hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp, không có số đăng ký lưu hành.
Không có giấy phép nhập khẩu tại thời điểm kiểm tra.
Làm việc bước đầu với lực lượng chức năng, chủ hàng Hoàng Văn Tỉnh khai nhận.
Đã đặt mua toàn bộ số hàng hóa trên thông qua mạng xã hội Facebook.
Về để bán lại cho người tiêu dùng nhằm lấy lãi.
Trước đó, ngày 9 tháng 3, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên.
cũng đã xử phạt vi phạm hành chính 16 triệu đồng đối với ông Cao Văn Lực.
Ở xã Cửu Cao, huyện Văn Giang về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Buộc tiêu hủy 500 bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Mang nhãn hiệu Artes do Trung Quốc sản xuất.
Ông Trần Tùng Lâm, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên cho biết.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, đơn vị đang tiếp tục chỉ đạo các đội quản lý thị trường.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát mặt hàng xét nghiệm covid mười chín.
và các sản phẩm thuốc điều trị covid mười chín chưa được cấp phép.
Có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm chất lượng.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm để bảo vệ quyền lợi và sức khỏe của người tiêu dùng.
Thật may mắn khi lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ một lô hàng nhập lậu.
Với số lượng cực lớn, hàng nghìn và chục nghìn sản phẩm không rõ nguồn gốc trên.
Giúp người dân tránh mất tiền oan vì những sản phẩm kém chất lượng mà giá thành lại không hề rẻ.
Trong khi đó, các sản phẩm đó có tác dụng hay không là điều chưa bàn tới.
Thưa quý vị, trong những bản tin trước, chúng tôi đã đưa tin về việc các doanh nghiệp có ý kiến tăng giờ làm cho công nhân.
Để góp phần khôi phục sản xuất kinh doanh, nhưng thời điểm đó mới chỉ là kế hoạch.
Mới đây, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí thông qua nghị quyết 17 quy định về việc tăng số giờ làm thêm của người lao động.
Nhằm phục hồi phát triển nền kinh tế trong bối cảnh dịch bệnh.
Vậy với cơ chế tăng ca, thu nhập người lao động sẽ được tính như thế nào?
Có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2022, Nghị quyết 17 đã tăng giới hạn thời gian làm thêm giờ tối đa trong tháng và trong năm.
So với quy định tại Bộ luật Lao động 2019 nhằm đáp ứng nhu cầu sản xuất, kinh doanh trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Việc tăng số giờ làm thêm không chỉ giúp doanh nghiệp có cơ hội đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh.
Mà còn góp phần tăng thêm thu nhập cho người lao động để trang trải cuộc sống.
Mặc dù pháp luật cho phép tăng số giờ làm thêm, nhưng người sử dụng lao động chỉ được tận dụng lao động giờ làm thêm giờ.
Khi có sự đồng ý của người lao động.
Tiền lương thực trả của công việc đang làm không bao gồm lương làm thêm giờ, lương trả thêm khi làm việc ban đêm.
Lương của ngày lễ, Tết, nghỉ có lương, tiền thưởng, tiền thưởng sáng kiến, tiền ăn sữa ca, hỗ trợ xăng xe, điện thoại, đi lại.
Tiền nhà ở, tiền giữ trẻ, nuôi con nhỏ, hỗ trợ khi có thân nhân qua đời, người thân kết hôn, sinh nhật, bệnh nghề nghiệp.
Và hỗ trợ khác không liên quan đến thực hiện công việc hoặc chức danh.
Tiền lương giờ thực trả của công việc đang làm vào ngày làm việc bình thường.
Được xác định như trường hợp làm thêm giờ vào ban ngày.
Tiền lương sở vào ban ngày của ngày làm việc bình thường hoặc của ngày nghỉ hàng tuần.
Hoặc của ngày nghỉ lễ, Tết, ngày nghỉ có hưởng lương được xác định như sau.
Ngày bình thường, trước đó không làm thêm giờ vào ban ngày, ít nhất 100% lương của công việc đang làm và ngày làm việc bình thường.
Trước đó có làm thêm giờ vào ban ngày, ít nhất 150% lương của công việc đang làm vào ngày làm việc bình thường.
Ngày nghỉ hàng tuần, ít nhất 200 lương giờ thực trả của công việc đang làm.
Và ngày làm việc bình thường. Ngày nghỉ lễ, Tết, nghỉ có lương, ít nhất 300% lương giờ thực trả của công việc đang làm.
Và ngày làm việc bình thường. Như vậy có thể thấy, lương làm thêm giờ được tính cao hơn lương làm việc của ngày bình thường khá nhiều.
Do đó, khi tăng số giờ làm thêm, người lao động cũng có thêm cơ hội để gia tăng thu nhập nhờ việc đăng ký làm thêm.
Việc tăng số giờ làm được nhiều người lao động ủng hộ, mặc dù không quá nhiều nhưng nó cũng góp phần ổn định đời sống sinh hoạt.
Giải quyết những khó khăn trong tình hình COVID-19. Mức tăng thu nhập cụ thể sẽ phụ thuộc vào số giờ làm thêm.
Ngày mà người lao động làm thêm cùng tiền lương mà doanh nghiệp đã trả người đó.
Chắc hẳn thông tin này sẽ khiến rất nhiều người có thêm động lực tăng gia sản xuất.
Quý vị có thấy việc tăng ca tăng lương như vậy là hợp lý hay không? Hãy để lại comment bày tỏ quan điểm dưới phần bình luận để chúng tôi được biết nhé!
Thưa quý vị, với chính sách phòng dịch tối ưu và công tác phòng dịch hiệu quả của các cấp lãnh đạo kết hợp cùng toàn dân.
Dịch bệnh đã có những dấu hiệu tích cực đáng ghi nhận, cuộc sống bình thường mới đang dần ổn định.
Chúng tôi hy vọng sẽ đưa đến cho quý vị và các bạn những thông tin mới đầy hứng khởi như vậy trong những bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Y tế các bạn nhé.